Như truyền hình nhân dân đã đưa tin về việc có hiện tượng thu mua sổ bảo hiểm xã hội để trục lợi.
Chiều nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Bình Dương triệu tập hai đối tượng ngụ tại quận 12 tp Hồ Chí Minh.
Để làm rõ hành vi mạo danh thu mua sổ bảo hiểm xã hội nhằm trục lợi.
Cơ quan công an cho biết thời gian qua trên mạng xã hội xuất hiện một số tài khoản mạo danh cơ quan bảo hiểm.
Trong đó có Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để đăng tải thông tin lôi kéo công nhân trên địa bàn tỉnh Bình Dương bán sổ bảo hiểm xã hội.
Qua xác minh, các đối tượng gồm Ngô Thị Thúy Kiều và chồng là Lê Quốc Việt, cùng sinh năm 1990, ngụ tại quận 12, tp Hcm.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái do thiếu hiểu biết.